Tuy tả lợn châu Phi khiến cho giá thịt lợn trên thị trường có chiều hướng tăng lên.
Thế nhưng theo Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng thì trong thời gian tới, giá thịt lợn trên địa bàn cơ bản vẫn giữ ổn định.
Cụ thể, tình hình thịt lợn trong quý 3 và quý 4 vẫn còn bị ảnh hưởng bởi dịch tả lợn châu Phi.
Nên giá thịt lợn giao động tăng từ 10 đến 20 nghìn đồng một kg một loại.
Trong khi đó, các doanh nghiệp đầu mối cung ứng lớn mặt hàng này cho biết hiện nguồn cung thịt lợn cho Đà Nẵng.
Và một số tỉnh thành lân cận vẫn bảo đảm. Riêng thị trường Đà Nẵng mỗi ngày cung cấp ra thị trường trung bình từ 700 đến 750 con lợn.
Và bảo đảm cung ứng cho nhu cầu của người tiêu dùng.
Dự kiến thị trường thịt lợn trong thời gian tới cơ bản giữ vững ổn định, không tăng giá đột biến.